Tạm giữ hai xe ô tô, 546 xe mô tô, tước 40 giấy phép lái xe các loại.
Cũng trong ngày mùng 2 Tết thì số cuộc gọi và tin nhắn được tiếp nhận đã giảm rất nhiều so với những ngày trước.
Trong những ngày Tết thì gần như là tình trạng chung khi mà nhiều người thường sử dụng rượu bia sau đó tham gia giao thông.
Tuy nhiên thì các hành vi này sẽ bị xử phạt rất nặng.
Phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Nhưng dưới 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Phạt tiền từ 7 đến 8 triệu đồng đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Vượt quá 50 đến 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,25 đến 0,4 ml trên một lít khí thở.
Phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn.
Vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
Hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cũng đã đưa ra cảnh báo.
Về tác hại của rượu bia tới người dân.
Không chỉ gây rối loạn tâm thần, sơ gan.
Hay thậm chí là nguy cơ mù lòa, tử vong do lạm dụng đồ uống có cồn thường xuyên.
Hoặc không đảm bảo chất lượng, rượu bia cũng là một trong những tác nhân.
Gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.